Trong số 14 dự án giao thông quan trọng cấp bách, sử dụng 15.000 tỷ đồng từ nguồn dự phòng của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn
Có 4 dự án đường sắt tổng nguồn vốn 7.000 tỷ đồng đã được Quốc hội, Chính phủ thông qua, Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt vào cuối năm 2000.
Bộ Giao thông Vận tải đang chỉ đạo các ban quản lý dự án khẩn trương hoàn thiện các thủ tục để chuẩn bị khởi công xây dựng 4 dự án cấp bách này.
Bốn dự án đường sắt bao gồm dự án cải tạo nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn Hà Nội Vinh, dự án cải tạo nâng cấp kết cấu hạ tầng đường sắt đoạn Nha Trang Sài Gòn.
Dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống sô va trên tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, dự án gia cố hầm yếu kết hợp mở mới các ga và cải tạo kiến trúc tầng trên đoạn Vinh Nha Trang.
Các dự án này sẽ giải quyết những hạn chế hạ tầng của tuyến đường sắt từ Bắc vào Nam.
Rất lâu rồi đường sắt mới có những cái nguồn vốn này, thì những dự án này đang bám sát được tiến độ theo yêu cầu và đã tổ chức mở thầu được những gói thầu về cải tạo các cái cầu trên cái tuyến Bắc Nam, đường sắt Bắc Nam và sẽ khởi công trong tháng 5.
Cũng theo ông Đông, đặc thù đường sắt là vừa cải tạo nâng cấp vừa phải bảo đảm vận hành nên quá trình này sẽ gặp khó khăn hơn về tổ chức giao thông và bảo đảm an toàn chạy tàu.
Đối với đường sắt ta rất đặc thù, đó là vừa thi công nhưng phải đảm bảo chạy tàu.
Và chạy tàu thì nó khác.
Với lại cái đường bộ là trên đường bộ thì có thể có nhiều làn xe để mình tổ chức giao thông được, nhưng mà trên đường sắt thì chỉ có một đường thôi.
Cho nên cái tổ chức giao thông là rất là khó khăn trong cái này.
Và như vậy nếu như không có phối hợp chặt chẽ giữa cái việc là tổ chức thi công rồi đảm bảo chạy tàu và an toàn chạy tàu thì nó sẽ kéo dài thời gian thực hiện.
Đây chúng tôi đã chỉ đạo rất sát sao phối hợp giữa Tổng công ty Đường sắt Việt Nam với đơn vị chủ đầu tư, ban quản lý dự án trong quá trình thực hiện để khắc phục được cái chuyện là kéo dài thời gian trong thực hiện.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đang chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, chủ đầu tư và các ban quản lý dự án trong quá trình triển khai thực hiện để khắc phục những khó khăn trong thời gian tới.
Những gói thầu xây lắp đầu tiên nâng cấp các tuyến đường sắt sử dụng nguồn vốn 7.000 tỷ đồng sẽ được khởi công trong năm 2020, dự kiến hoàn thành trong năm 2025.